các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đây là ca bệnh thứ 416 tại Việt Nam.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng CDC Đà Nẵng cũng đã làm xét nghiệm đối với 105 người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Và đã có kết quả âm tính với sars cov hai.
Hiện CDC Đà Nẵng vẫn đang tiếp tục lập danh sách những người tiếp xúc gần để lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện cách ly y tế.
Và cũng từ ngày hôm qua thì Đà Nẵng đã chủ động kích hoạt đồng loạt mọi biện pháp phòng chống dịch bệnh ở mức cao nhất.
Mọi hoạt động tại thành phố vẫn diễn ra bình thường.
Đặc biệt là không có trường hợp nào tử vong do Covid 19 cũng như không có hiện tượng tháo chạy khỏi Đà Nẵng.
Như một số trang mạng xã hội tung tin đồn thất thiệt.
Người dân và du khách yên tâm bình tĩnh phối hợp với cơ quan chức năng.
Thực hiện các biện pháp chủ động phòng chống dịch bệnh, tránh gây mất ổn định tình hình.
Công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam năm đối tượng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo tài liệu cơ quan điều tra, vào khoảng h 30 phút ngày 22 tháng 7.
Công an huyện Cẩm Xuyên nhận được tin báo của ông Phan Văn Hảo, sinh năm 1970.
Trú tại xóm Hợp Sơn, xã Thanh Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị sáu đối tượng thuê xe ô tô tìm đến rồi dùng dao và kiếm.
Ép buộc ông Hảo phải ký giấy vay nợ với số tiền 250 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Cẩm Xuyên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tiến hành truy bắt các đối tượng.
Đến trưa ngày 22 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ 5 đối tượng khi đang điều khiển xe ô tô.
Di chuyển tại địa bàn xã Cẩm Lĩnh gồm Phạm Đình Đan, Nguyễn Văn Hà, Trần Đình Phong.
Võ Hữu Sáu và Sầm Văn Bính cùng chú tại xã Châu Thuận, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Riêng đối tượng Bính đã có một tiền án về tội mua bán phụ nữ.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ một ô tô, 6 dao kiếm các loại và 5 chiếc điện thoại.
Cùng một số vật chứng liên quan.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên là năm 2016, ông Hảo có vay hai cây vàng của chị Nguyễn Thị Dung.
Ở Hải Dương, hiện nay đang đi lao động ở Đài Loan.
Sau nhiều lần chị Dung đòi nhưng ông Hảo chưa trả nên chị Dung đã gọi điện nhờ Nguyễn Văn Hà.
Đòi nợ hộ. Hà đồng ý và đã rủ thêm các đối tượng trên cùng tham gia thực hiện vụ việc trên.
Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lập hồ sơ xử lý Lưu Thắng, 33 tuổi.
Trú tại Ứng Hòa, Hà Nội và các đối tượng liên quan về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó, công an phường 1 cộng thành phố Vũng Tàu phát hiện Nguyễn Văn Hải, 34 tuổi, cùng trú tại Ứng Hòa, Hà Nội.
Và một cô gái đang dán tờ rơi có nội dung quảng cáo cho vay trả góp.
Làm việc với cơ quan công an, Hải khai nhận được Lưu Thắng thuê đi phát tờ rơi.
Và thu tiền lãi của khách vay tiền của Thắng.
Hải và Thắng sống tại một nhà trọ trên địa bàn phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hải và Thắng, cơ quan công an thu giữ nhiều sổ sách, giấy tờ.
Thể hiện các thông tin hoạt động cho vay trả góp.
Căn cứ các giấy tờ sổ sách cơ quan thu giữ, công an xác định từ tháng 3 năm 2020 đến khi bị phát hiện.
Lưu Thắng đã cho người dân vay hơn 400 triệu đồng với lãi suất khách hàng phải trả cho Thắng mỗi ngày 1%.
Tương đương là 365% một năm.
Ngoài phải chịu mức lãi suất cắt cổ khi vay tiền của Thắng.
Người vay còn phải đóng 10% phí dịch vụ, tiền này Thắng trừ vào tiền khách vay.
Từ hoạt động trên, Thắng đã thu lợi bất chính hơn 90 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc qua mạng internet vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng với công an huyện Bảo Thắng triệt phá thành công và bắt giữ 13 đối tượng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 23 22 h ngày 23 tháng 7, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng công an huyện Bảo Thắng đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang 13 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa trên mạng internet tại thôn Phú Thành 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm một máy tính sách tay, một tv, 6 xe gắn máy, 10 điện thoại di động.
Hơn 12 triệu đồng và một số tài liệu có liên quan.
Tổ chức tụ điểm đánh bạc trên là Đoàn Văn Lập sinh năm 1971, trú tại thôn Phú Long 1, thị trấn Phú Lu, huyện Bảo Thắng.
Lập khai nhận đã thuê nhà tại địa chỉ trên để làm tụ điểm đánh bạc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây hàng loạt các cá nhân có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Nhằm mục đích bôi nhọ danh dự, hạ uy tín của cán bộ lãnh đạo các địa phương, gây mất an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Đã bị lực lượng chức năng điều tra và xử lý.
Tuy nhiên thì trước thềm đại hội Đảng, tình trạng này có biểu hiện diễn biến phức tạp hơn.
Đòi hỏi người dân cần phải tỉnh táo nhận diện trước những thông tin bịa đặt và sai sự thật.
Tránh rơi vào bẫy của các đối tượng xấu với nhiều mục đích khác nhau.
Từ năm 2018 đến nay, bà Bùi Thị Mười, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Bị một số đối tượng thường xuyên viết đơn thư nặc danh, tố cáo bà có hành vi vi phạm đạo đức.
Lợi dụng chức vụ và quyền hạn khi thi hành công vụ và tham ô tài sản.
Nhằm hạ thấp uy tín danh dự của bà, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị nội bộ của địa phương.
Những thông tin này đã được Tỉnh ủy Thanh Hóa chỉ đạo kiểm tra xác minh làm rõ và kết luận là sai sự thật.
Tiến hành điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Công an huyện Thạch Thành làm rõ và bắt giữ Lê Hùng Mạnh, sinh năm 1947.
Trú tại thôn Tinh Anh, xã Thuần Lộc, huyện Hậu Lộc, là đối tượng viết và gửi những đơn thư nặc danh trên.
Ngày 20 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Hùng Mạnh về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thế là những cái nội dung mà ông viết đơn tố cáo đấy thì đã được.
Cơ quan nào kiểm chứng chưa?
Tôi mà tôi không biết thì tôi cứ viết thôi, chứ còn tôi không biết là ai kiểm chứng cả.
Thế cái động cơ mục đích mà ông viết đơn tố cáo bà Bùi Thị Mười là gì?
Là để khóa này cho bà nó không được vào tỉnh Hưng Yên nữa.
Vụ việc trên chỉ là một trong số.
Nhiều vụ việc đã được lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa điều tra xử lý.
Vì mục đích cá nhân, nhiều đối tượng đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Để đăng tải các thông tin xuyên tạc, bôi nhọ, nói xấu cán bộ, đảng viên, lãnh đạo các địa phương.
Điều đáng buồn, một số đối tượng còn lợi dụng danh nghĩa báo chí để thực hiện các hành vi trái với đạo đức nghề nghiệp.
Nhưng khi những thông tin sai sự thật này được phát ngôn từ chính những người tự xưng là nhà báo.
Lại có sức lan truyền mạnh mẽ, dễ dàng củng cố niềm tin của dư luận, cộng đồng mạng.
Tác động tiêu cực đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Hiện nay tình trạng các đối tượng lợi dụng cái quyền tự do dân chủ, nói xấu, bôi nhọ lãnh đạo, đảng viên và lãnh đạo các cấp.
Trước thềm đại hội nhằm hạ uy tín của họ.
Do vậy khi tiếp nhận cái thông tin mà liên quan đến cá nhân, liên quan đến công tác cán bộ, đến đảng viên.
Chúng ta phải có sự sàng lọc thông tin.
Đánh giá xác minh thông tin bằng nhiều các cái nguồn thông tin chính thống.
Rất nguy hại mà khi chúng ta đọc thông tin và tiếp nhận thông tin và tin tưởng luôn cái thông tin đấy.
Thực tế phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Cũng đã bắt một số phóng viên, cộng tác viên của các cái tờ báo, của các cái tạp chí.
Và cũng đã có những cái răn đe đối với những cảnh báo đối với những cái hành vi sai trái.
Mà lợi dụng cái quyền tự do dân chủ để vi phạm trong lĩnh vực này.
Trong thời gian diễn ra Đại hội Đảng các cấp.
Việc đấu tranh ngăn chặn kịp thời với các hành vi vi phạm trên.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc đảm bảo an toàn công tác nhân sự.
Bảo vệ sự thành công của Đại hội Đảng.
Thực tế này cũng đặt ra yêu cầu với mỗi người dân.
Cần tỉnh táo nhận diện thông tin bịa đặt sai sự thật.
Sàng lọc kỹ thông tin trước khi tiếp nhận.
Không chia sẻ, bình luận, lan truyền những thông tin bịa đặt xuyên tạc.
Chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng.
Tại Bình Định từ đầu năm cho đến nay.
Trên địa bàn phường Bồng Sơn, thị xã Hoài Nhơn.
Đã xảy ra 4 vụ cháy rừng.
Ước tính thiệt hại gần 5 hectare keo từ 2 đến 3 năm tuổi.
Nhưng điều đáng nói thì những khu vực xảy ra cháy.
Thì phần lớn đều nằm xen kẽ trong khu vực thổ mộ riêng lẻ.
Và liền kề nghĩa trang nhân dân.
Nên dễ xảy ra cháy.
Mới đây nhất là vụ cháy vào khoảng 23 h tối ngày 13 tháng 7.
Tại cánh rừng keo ở xung quanh khu vực Bào Sình.
Thuộc khu phố Thiết Đính Bắc, phường Bồng Sơn.
Ước tính thiệt hại hơn 3 hectare rừng keo 2 năm tuổi.
Của 9 hộ dân trong vùng.
Chính quyền địa phương đã phải huy động hàng trăm người dân.
Và quân đội tham gia cùng công an chữa cháy đám cháy.
Đến nay các vụ cháy vẫn chưa xác định được đối tượng vi phạm.
Nhưng qua kiểm tra tại hiện trường xác định.
Ngọn lửa khởi phát từ bên trong các khu vực thổ mộ.
Nguyên nhân có thể là do một số người đi thăm mộ đốt nhang.
Vàng mã làm cháy lan qua các khu vực liền kề.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Trí Văn sinh năm 1969.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m61 và có nốt ruồi cách 4 cm.
Dưới trước mép phải.
Đối tượng Tăng Thị Hương sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng: cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Vương Thị Dung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng.
Xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đặc điểm nhận dạng, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm.
dưới mép trái

Với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.